Và ven biển Trung Bộ lúc này đã đồng loạt ở mức từ 27 đến 28 độ.
Dự báo càng về trưa, cường độ nắng sẽ càng tăng lên và từ 11 giờ trưa đến 16 giờ chiều là thời điểm nắng nóng nhất.
Với mức nhiệt phổ biến từ 37 đến 39 độ, một số nơi ở khu vực vùng núi phía Tây của Trung Bộ còn có thể lên đến trên 39 độ.
Nhiệt độ duy trì ở ngưỡng cao, trong khi độ ẩm trong không khí khá thấp, nhất là thời điểm giữa trưa.
Độ ẩm giảm xuống chỉ còn khoảng từ 55 đến 60%, vì thế người dân cần hết sức chú ý.
Nằm xa hơn về phía nam nên thời tiết khu vực từ Khánh Hòa.
Trở vào cho đến Bình Thuận có phần tốt hơn khi ở đây ban ngày trời khô ráo và có nắng.
Nhưng nhiệt độ không quá cao, chỉ từ 32 đến 35 độ. Mưa rông chỉ xảy ra một vài nơi vào khoảng thời gian chiều tối và cũng chấm dứt nhanh.
Thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ đã dần ổn định khi gió mùa Tây Nam chỉ hoạt động với cường độ yếu.
Vì thế trong ngày hôm nay trời có nắng và nhiệt độ tăng dần lên mức từ 31 đến 34 độ ở Tây Nguyên và 32 đến 35 độ ở Nam Bộ.
Đến chiều tối mây đối lưu mới bắt đầu phát triển và gây mưa rào rải rác.
Và có nơi còn kèm theo cả dông cho khu vực này. Mưa tập trung chủ yếu ở phía Nam Tây Nguyên và Nam Bộ nhưng với lượng không đáng kể.
Trên biển, gió Nam đến Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, đang gây ra tình trạng biển động nguy hiểm cho khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình cấp 4.
Mưa rào rải rác và có nơi có dông, khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa. Bà con ngư dân cần hết sức chú ý.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.